Thưa quý vị, trước việc nhiều người lo ngại sau khi ăn một số loại trái cây khiến hơi thở có nồng độ cồn.
Và sẽ bị xử phạt nếu như tham gia giao thông. Bộ Y tế đã đưa ra thông tin chính thức về vấn đề này.
Theo bà Trần Thị Trang, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế, đại diện cơ quan soạn thảo luật phòng chống tác hại rượu bia.
Việc sử dụng một số loại trái cây như là nho, sầu riêng hay là chuối cũng dẫn tới kết quả có nồng độ cồn trong hơi thở.
Điều này có thể gây nhầm lẫn trong việc xử phạt các lái xe.
Tuy nhiên thực tế thì nồng độ cồn do hoa quả để lại là rất nhỏ và không đáng kể.
Bà Trang cũng cho biết là Bộ Y tế sẽ triển khai phổ biến những vấn đề về mặt khoa học này cho lực lượng chức năng.
Để không xử phạt những trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở rất nhỏ, gần như không đáng kể.
Thưa quý vị, hành vi từ chối không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn của cảnh sát giao thông.
Sẽ bị phạt bằng mức phạt cao nhất đối với vi phạm về nồng độ cồn.
Theo đó thì mức phạt tiền có thể lên tới 40 triệu đồng.
Những ngày vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân kiểm tra đo nồng độ cồn của những người tham gia giao thông.
Bên cạnh những tài xế chấp hành hiệu lệnh yêu cầu đo nồng độ cồn của cảnh sát giao thông.
Thì vẫn còn một số tài xế tìm cách đối phó như để lại xe không ký biên bản.
Cụ thể tại khoản 10 điều 5 Nghị định 100/2019 NDCP quy định người điều khiển phương tiện xe là ô tô.
Và các loại xe tương tự có thể bị xử phạt với mức phạt tiền là 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng.
Nếu không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ.
Ngoài ra, người vi phạm còn có thể bị tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Một thông tin cũng liên quan tới việc xử lý vi phạm.
về nồng độ cồn của người thi hành công vụ
Tại Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Theo ghi nhận thì đa số người dân đã có ý thức hơn, tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp vi phạm quy định này.
Sau khi kiểm tra máy đo nồng độ cồn cho ra kết quả 0,32 mg trên 1 lít khí thở.
Chiếu theo quy định hiện hành thì người đàn ông này sẽ bị phạt từ 4 đến 5 triệu đồng.
Và phạt bổ sung tước giấy phép lái xe từ 16 đến 18 tháng.
Biết rõ về Nghị định 100 của Chính phủ, anh vui vẻ ký vào biên bản vi phạm.
Và cho đây là bài học của bản thân về việc tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia. Thì cũng biết là ngày 1 tháng 1 năm 2020 thì cũng các anh cũng ra quân với lại cái về cái việc mà cái nồng độ cồn nó cũng cao, nhưng mà thì mình biết như thế này phạt là cũng đúng, để cho giảm nhẹ cái việc mà uống rượu bia và đi xe thì nó cũng rất là nguy hiểm. Thì người vi phạm có rất nhiều lý do đưa ra.
Ví dụ như là cuối năm có nhiều lễ tiệc, đôi khi có nhiều người nói là chỉ uống 1 đến 2 lon bia.
Nhưng mà chúng tôi chỉ xử lý dựa theo cái căn cứ là phiếu đo được của máy đo nồng độ cồn.
Ghi nhận những ngày đầu thực hiện công tác kiểm tra xử lý lỗi vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 tại Đà Nẵng.
Ngoài một số trường hợp vi phạm thì người dân đã cân nhắc hơn trong việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Cái người mà vi phạm.
Trước đây là tương đối là ít.
Trước đây kiểm tra khoảng 100 trường hợp thì chúng tôi phát hiện từ 5 đến 7 trường hợp.
Nhưng bây giờ kiểm tra khoảng cả trăm trường hợp thì chúng tôi chỉ có phát hiện 1 đến 2 trường hợp.
Mình nghĩ đây là một cái chính sách rất là phù hợp, rất là hợp lý của nhà nước.
Để giúp cho hạn chế tình trạng uống bia uống rượu.
Giúp đảm bảo cái an toàn giao thông và hạn chế được cái tai nạn, hạn chế những cái rủi ro mà không đáng có.
Bên cạnh việc kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm để giảm thiểu.
Tiến tới chấm dứt các vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Lực lượng chức năng cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền để luật chống tác hại rượu bia.
Cũng như Nghị định 100 của Chính phủ đi vào cuộc sống.